Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Việt Nam vừa kiến nghị Thủ tướng Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính xem xét chưa giảm thuế nhập khẩu gia cầm để gỡ khó cho ngành chăn nuôi gia cầm trong nước.
Theo hiệp hội, ngành chăn nuôi gia cầm đang phải đối mặt với lượng thịt gà nhập khẩu tăng cao nhất trong 10 năm qua.
Người sản xuất gia cầm trong nước đã và đang phải gồng mình chống đỡ với các sản phẩm thịt gà nhập khẩu giá rẻ từ các nước.
Do đó, Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Việt Nam kiến nghị cân nhắc xem xét chưa giảm thuế nhập khẩu gia cầm trong giai đoạn 2020-2025 mà vẫn giữ nguyên thuế nhập khẩu sản phẩm gia cầm 20% từ nay đến năm 2025.
Ước tính sản lượng thịt gà nhập khẩu cả năm 2019 khoảng 250.000 đến 260.000 tấn, tăng hơn 50% so với năm 2018.